Thưa quý vị và các bạn, ảnh hưởng của khối khí lạnh cuối mùa vẫn còn.
Vì thế trong ngày hôm nay ở khu vực Bắc Bộ trời còn khá nhiều mây và có nắng gián đoạn.
Trong đêm nay, miền Bắc cục bộ vẫn có nơi có mưa, tập trung ở khu vực Tây Bắc, vùng núi phía Bắc.
Cùng với đó là mức nhiệt đêm dễ chịu từ 21 cho đến 23 độ ở các tỉnh vùng núi.
Còn ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ là từ 24 đến 27 độ.
Sang ngày mai, vùng áp thấp phía Tây sẽ phát triển trở lại dù chưa mạnh.
Nhưng nó cũng sẽ khiến cho nền nhiệt tại các tỉnh Đông Bắc Bộ tăng lên ngưỡng 33 ba mươi năm độ.
Và trời sẽ chuyển sang trạng thái oi bức về trưa và chiều.
Trong khi đó ở phía Tây, các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Có mức nhiệt chung 34 ba mươi năm độ.
Riêng đối với những nơi như Mường Tè, Mường Lay, Mường La hay là cả Mai Châu xuất hiện nắng nóng.
Với mức nhiệt cao 36 ba mươi bảy độ.
Với miền Trung, thấp nóng hoạt động trở lại vào ngày mai sẽ khiến cho Trung Bộ trở lại.
Với tiết trời nắng từ sớm.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho tới Phú Yên sẽ xuất hiện nắng nóng diện rộng trở lại.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến từ 35 cho đến 37 độ.
Riêng đối với những nơi như Tương Dương.
Hương Khê, Đông Hà, Nam Đông, Ba Tơ và cả Sơn Hòa sẽ trở lại ngưỡng nhiệt cao 38 ba mươi chín độ.
Và từ ngày mai trở đi, miền Trung sẽ lại bước vào một đợt nắng nóng diện rộng mới.
Thời tiết ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chưa có nhiều biến động.
Dự báo ngày mai cả hai khu vực này trời tiếp tục có nắng mạnh từ sớm.
Mức nhiệt cao nhất ngày ở các khu vực này sẽ là từ 35 cho đến 37 độ.
Trong đó, riêng đối với những nơi như Con Tum, Đồng Phú hay là Biên Hòa là những điểm.
Nhiệt độ cao 38 độ. Riêng đối với Ayunpa.
Nhiệt cao nhất ngày mai sẽ sấp xỉ mức 40 độ.
Dự báo đến khoảng ngày 16 tháng 5, khi gió Tây Nam bắt đầu hoạt động trở lại.
Lúc đó Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa rào và nắng nóng cũng sẽ dịu dần.
Trên biển, ở hầu khắp các vùng biển đều chỉ có gió trung bình, không nơi nào có mưa rông.
Nên tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, biển lặng, thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.